Do ảnh hưởng của hoàn lưu phía nam của bão Măng Khuốt, từ sáng sớm ngày mai, ngày 17 tháng 9 đến ngày 18 tháng 9.
Ở khu vực Đông Bắc có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 100 đến 150 mm.
Khu vực Việt Bắc và Tây Bắc có mưa vừa, mưa to.
Các khu vực khác thuộc Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa, lượng mưa được dự báo ở cấp độ trung bình.
Từ ngày 17 đến ngày 18 tháng 9, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng Thái Bình.
Sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên từ 2 đến 5 mét.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ sông Thao và thượng lưu sông Lô ở mức báo động 2, báo động 3.
Sông Kỳ Cùng và sông Bằng Giang ở mức báo động 1, báo động 2, thượng lưu sông Thái Bình ở mức báo động 1.
Cũng do ảnh hưởng của cơn bão số 6 gây ra mưa lớn, nguy cơ cao xảy ra lũ quét.
Sạt lở đất tại các tỉnh miền núi Bắc Bộ và Thanh Hóa, đặc biệt là các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Kạn. Em rút ra rồi.
Hà Giang, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Lai Châu, ngập úng tại vùng trũng, vùng thấp và các đô thị thuộc các tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn, Cao Bằng, Bắc Giang.